Trong nước, nước sông lên nhanh, tràn ngược vào các hệ thống thoát nước qua các hố ga, chảy ra các tuyến đường. Trước đó ngày 15 tháng 11, một đoạn đê bao sông Sài Gòn thuộc phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức đã bị vỡ gây thiệt hại nặng nề về tài sản cho người dân.
Hơn 50 gốc mai phục vụ cho dịp Tết Nguyên đán sắp tới đã bị nhấn chìm, nhiều cá trong ao nuôi cũng theo nước ra ngoài.
Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, mực nước sông Sài Gòn, Đồng Nai tiếp tục lên nhanh và có thể tiếp tục gây ngập ở nhiều khu vực trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch thực hiện chương trình hành động số 15 ngày 27 tháng 10 năm 2016 của Thành ủy về chỉnh trang và phát triển đô thị giai đoạn 2016-2020.
Thành phố sẽ di rời và tổ chức lại cuộc sống của người dân đang sống trên và ven kênh rạch với số lượng hơn 20.000 căn.
Trong giai đoạn 5 năm tới, thành phố sẽ giải quyết rứt điểm công tác bồi thường.
Di rời, giải phóng mặt bằng và tái định cư với quy mô khoảng hơn 7.300 căn nhà trên những tuyến kênh rạch trên địa bàn quận 4, 7 và 8.
Những tuyến kênh rạch ô nhiễm nặng hoặc có vai trò quan trọng trong giải quyết ngập úng, khơi thông dòng chảy, tiêu thoát nước cũng sẽ được thực hiện với quy mô giải tỏa và di rời khoảng 13.350 căn.
Ngoài ra, công tác thay thế trung cư cũ hư hỏng, xuống cấp, phát triển các khu đô thị mới đồng bộ, văn minh, hiện đại.
Đến năm 2020, thành phố phấn đấu cơ bản hoàn tất công tác di rời khoảng hơn 20.000 căn nhà trên và ven kênh, rạch, tổ chức lại cuộc sống dân cư tốt hơn gắn với chỉnh trang đô thị dọc hai bên bờ kênh rạch.
Trong năm 2016, tổ chức thực hiện kiểm định chất lượng toàn bộ các trung cư cũ để được xây dựng trước năm 2075 trên địa bàn, hoàn thành việc lựa chọn chủ đầu tư tham gia xây dựng mới, thay thế các trung cư cũ hỏng nặng.
Mục tiêu đến năm 2020, thực hiện cải tạo hoặc đầu tư xây dựng mới 50% số.
Lượng trung cư cũ hỏng để tiến hành đầu tư xây dựng mới thay thế, kế hoạch được Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt đề cập.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam cho biết, trong 2 ngày vừa qua, lực lượng bộ đội đồn biên phòng khu vực biển Tam Thanh, Tam Kỳ đang phối hợp với lực lượng công an, dân quân và người dân địa phương tập trung tìm kiếm ngư dân mất tích do lật thuyền thúng trên biển.
Theo nhiều người chứng kiến, khoảng 5 giờ 30 phút ngày 15 tháng 11.
Sau khi kết thúc chuyến đánh bắt hải sản, ông Lê Văn Tám và ông Nguyễn Văn Cường cùng chú tại Hạ Thanh 1, xã Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Treo chiếc thúng từ thuyền lớn vào bờ bị sóng đánh bất ngờ, làm lật thúng khiến ông Tám và ông Cường rơi xuống biển và ông Tám bị sóng cuốn mất tích.
Sau khi nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân xã Tam Thanh đã huy động lực lượng công an, dân quân xã và người dân địa phương.
Cùng với lực lượng cứu hộ của bộ đội biên phòng đóng tại các khu vực biển Tam Thanh, khẩn trương tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Tuy nhiên do sóng lớn nên công tác tìm kiếm ngư dân mất tích trên biển gặp nhiều khó khăn và đến nay lực lượng cứu hộ vẫn chưa tìm thấy nạn nhân.
Theo phản ánh của người dân cũng như các cơ quan báo chí, chiều ngày 14 tháng 11, một chiếc tàu số hiệu PT.
Tấn hợp chất nghi là chất thải từ khu vực gần cảng Hà Nội ra sát chân cầu Thanh Trì, quận Hoàng Mai, Hà Nội, đổ trực tiếp xuống lòng sông.
Hợp chất này trên tàu là một loại bùn, đất đặc quánh, đen nhuyễn.
Khi thả xuống nước xuất hiện nhiều váng dầu dài hàng trăm mét khiến vùng nước đổi màu nhanh chóng.
Theo phán đoán của một số người trong nghề xây dựng thì đây có thể là bùn bentonite, một loại bùn cực độc chứa nhiều hóa chất nguy hại cấm sử dụng.
Sau khi được đổ xuống lòng sông, các loại bùn, đất thải từ chiếc tàu trên tạo thành những vết dầu bóng loáng dài hàng trăm mét.
Bốc mùi tanh hôi thối nồng nặc trở thành nỗi ám ảnh của nhiều người dân trong thời gian qua.
Người dân sinh sống dọc ven sông Hồng cho biết, thời gian gần đây họ liên tục thấy nhiều chiếc tàu khủng chở đầy ắp chất thải lén lút đổ xuống sông Hồng.
Việc xả thải không tiến hành cố định vào thời gian là ngày hay đêm.
Được biết, khu vực chiếc tàu trên đỗ để đổ chất nghi là chất thải thuộc khu vực tuần tra kiểm soát cảnh sát đường thủy Công an Hà Nội.
Ngày 16 tháng 11 tại thị trấn Quảng Hà, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh, Công an huyện Hải Hà phối hợp với lực lượng chức năng trên địa bàn huyện tiến hành tiêu hủy 1.000 kg sò gạo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào lúc 22 h ngày 15 tháng 11 tại quốc lộ 18A thuộc địa phận thị trấn Quảng Hà, huyện Hải Hà, lực lượng chức năng kiểm tra.
Phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 14C 16418 do lái xe Đỗ Công Thương sinh năm 1985, có hộ khẩu thường trú tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Điều khiển đang vận chuyển thuê 1.000 kg sò gạo từ Móng Cái về nội địa tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, Đỗ Công Thương không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại cảng cá Mắt Rồng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Bốn chiếc tàu cá có công suất hơn 800 mã lực của bà con ngư dân Hải Phòng được đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Đã chính thức được bàn giao cho ngư dân đưa vào khai thác đánh bắt thủy sản trên khu vực xa bờ.
Tàu cá được bàn giao cho người dân nằm trong số 15 chiếc tàu mà hợp tác xã đóng mới và sửa chữa tàu thuyền Lập Lễ đang triển khai đóng mới.
Cả bốn tàu đều thiết kế đáp ứng yêu cầu quy phạm phân cấp và đóng tàu cá biển 6178/200.
các tàu được trang bị đầy đủ các trang sản
Các trang thiết bị nghề cá hiện đại theo tiêu chuẩn cấp 1 quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Mỗi tàu có chiều dài hơn 30 m, rộng 7,7 m, chiều cao mạn 3,9 m, mớn nước thiết kế 2,7 m, công suất máy chính 829 mã lực.
Tốc độ 10 hải lý một giờ, biên chế thuyền viên 10 người, nhiên liệu nước ngọt và lương thực thực phẩm dự trữ trên tàu bảo đảm cho thủy thủ đoàn sử dụng trong 30 ngày.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ triển khai thực hiện tiếp quyết định mới nhất của Thủ.
Tướng Chính phủ về hỗ trợ sau đầu tư đối với tàu cá theo Nghị định 67.
Và chúng tôi đã có văn bản đề nghị Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn phân bổ bổ sung thêm cho thành phố Hải Phòng khoảng gần 26 chiếc tàu.
Dù là ngân hàng chưa giải ngân, tôi cũng được sở rồi được tất cả các ban ngành thành phố thì tôi mạnh dạn.
Bây giờ đã bàn giao được 4 chiếc và còn 6 chiếc đã xuống nê.
Còn 5 chiếc nữa tôi tiếp tục.
Còn để tạo mọi điều kiện cho thì cũng mong là các ủy ban nhân dân thành phố rồi sở ban ngành rồi, nhưng phải đề nghị nhận, phải yêu cầu nhất là ngân hàng tạo mọi điều kiện cho dân.
Hiện thành phố Hải Phòng đang tích cực triển khai hỗ trợ bà con ngư dân với các chính sách theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Mỗi tàu cá vỏ gỗ này có giá thành khoảng 15 tỷ đồng.
Trong đó nhà nước hỗ trợ cho vay.
trong đó nhà nước hỗ trợ cho vay bảy mươi ngư dân sẽ phải hoàn trả trong vòng mười năm
Như vậy đến nay Hải Phòng có tổng số 44 tàu được đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ, gồm 36 tàu khai thác và 8 tàu dịch vụ hậu cần thủy sản.
Với các chính sách hỗ trợ, Hải Phòng đang hướng tới trở thành trung tâm nghề cá của cả nước.
Theo đó, cơ cấu nghề khai thác thủy sản cũng có sự thay đổi với sự gia tăng các phương tiện đánh bắt xa bờ cùng các trang thiết bị liên lạc.
Cứu hộ cứu nạn và các tàu dịch vụ hậu cần, đảm bảo an toàn cho ngư dân và phương tiện khi đánh bắt dài ngày trên biển.
Ngày 16 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã tổ chức chi trả tiền bồi thường cho người dân ở xã Vĩnh Thạch, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đây là địa phương.
Đầu tiên của tỉnh Quảng Trị thực hiện chi trả tiền đền bù.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nhà văn hóa thôn Vĩnh Mốc là nơi được chọn làm điểm chi trả cho người dân tại xã Vĩnh Thạch.
Ngư dân Hồ Minh Vừng, thôn Vịnh Mốc có hơn 20 năm làm nghề đánh cá.
Sau khi sự cố môi trường biển xảy ra, kinh tế gia đình ông Vừng gặp rất nhiều khó khăn do lượng cá đánh bắt không tiêu thụ được.
Sau khi thực hiện các thủ tục để được nhận khoản tiền đền bù hơn 64 triệu đồng, ông Vừng rất phấn khởi.
Bởi số tiền này sẽ giúp ông trang trải cuộc sống và mua sắm ngư lưới cụ để tiếp tục bám biển. Nói chung là rất phấn khởi, không phải riêng bản thân tôi mà bà con nhân dân cũng phấn khởi vì có cái lý do đúng thôi. Theo các cái hướng dẫn thì hôm nay đúng là sau quá trình thực hiện là kê khai của người dân công khai minh bạch niêm yết và để hôm nay là tiền về tận tay người dân là đúng với chủ trương và đúng với chính sách. Tất nhiên là sẽ có một phần gọi là chi phí cho sinh hoạt gia đình, nhưng còn lại để chuyển cải tạo nâng cấp nghề ngư lưới cụ để rồi tiếp tục bám biển vì cái nghề truyền thống của cha ông.
Trong đợt chi trả đầu tiên này, xã Vĩnh Thạch tiến hành chi trả bồi thường cho 257 đối tượng là các chủ tàu và lao động trên tàu thuyền.
Theo quyết định 1880 của Thủ tướng Chính phủ với tổng số tiền gần 11,9 tỷ đồng.
Nhờ quá trình kê khai xác định thiệt hại từng đối tượng kỹ lưỡng, chính quyền và các cơ quan ban ngành địa phương.
Triển khai một cách công khai, minh bạch và công bằng nên việc chi trả bồi thường diễn ra ở địa phương rất thuận lợi.
Điều băn khoăn trăn trở của chúng tôi là đảm bảo làm sao để đảm bảo được đời sống lâu dài của người dân.
Đó là vấn đề then chốt.
Vì vậy, chính quyền địa phương cũng khuyên dân sử dụng đồng tiền đó.
Thứ nhất là mua nong lưới cụ để tham gia đi đánh bắt xa bờ.
Hai, nếu như không có điều kiện đi đánh bắt xa bờ thì mua cái tư liệu sản xuất, cải hoán đồng ruộng để chuyển đổi sinh kế.
Thứ ba, dành một số tiền để đi học nghề nếu có xu hướng học nghề.
Trong thời gian mà chưa tính được.
Thì tạm thời gửi cái tiền đó vào ngân hàng để bảo toàn đồng vốn, để ổn định đời sống lâu dài.
Được biết sau xã Vĩnh Thạch, xã Hải An, huyện Hải Lăng là địa phương tiếp theo được chi trả tiền đền bù do sự cố cá chết.
Trước đó, từ nguồn kinh phí do Trung ương hỗ trợ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị tạm phân bổ cho huyện Vĩnh Linh hơn 33 tỷ đồng.
Huyện Gio Linh hơn 81,4 tỷ đồng, huyện Hải Lăng hơn 31,6 tỷ đồng.
Huyện Triệu Phong hơn 56,7 tỷ đồng để thực hiện đền bù cho người dân.
Dự kiến trong tuần sau, tỉnh Quảng Trị sẽ hoàn thành chi trả toàn bộ số tiền cho người dân.
Vào cuối tháng 11, đầu tháng 12 năm 2016 sẽ hoàn thành chi trả đền bù đợt 1.
Ngày 16 tháng 11, Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 34 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Biểu dương và tôn vinh những đóng góp to lớn của các nhà giáo đối với sự nghiệp trồng người.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Năm học vừa qua, ngành Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh là đơn vị dẫn đầu của cả nước.
Trong việc thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng các cấp.
Nghị quyết số 29 của Trung ương về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo.
Học sinh được học tập và nghiên cứu với những phương pháp tiên tiến hiện đại của thế giới.
Khuyến khích tư duy khoa học sáng tạo, tìm tòi nghiên cứu.
Có nền tảng tiếng Anh tin học đạt chuẩn để có thể tiếp tục học tập.
Và làm việc trong môi trường quốc tế sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Về thể dục thể thao được chuẩn hóa, mỗi học sinh có thể chơi ít nhất được một môn thể thao.
Có kiến thức về âm nhạc, mỹ thuật, có kỹ năng thực hành xã hội để thích ứng với cuộc sống.
Với những thành tích đạt được trong năm học vừa qua.
Tám tập thể của ngành giáo dục đào tạo tp hcm đã được nhận cờ thi đua của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tập thể được nhận bằng khen của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Hai thầy giáo, cô giáo được nhận kỷ niệm chương vì sự nghiệp giáo dục.
Cũng nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã trao tặng cho ngành giáo dục và đào tạo 10 tỷ đồng để phát triển giáo dục.
Sáng ngày 16 tháng 11 tại Đà Nẵng, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã tổ chức lễ kỷ niệm 34 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 năm 1982, 20 tháng 11 năm 2016, tuyên dương khen thưởng phong trào thi đua năm học 2015-2016. Trong năm qua, ngành giáo dục của thành phố đã có nhiều phát triển đáng kể trong cả công tác dạy và học. Nhờ đó, trong năm 2015-2016 vừa qua, thầy và trò trên địa bàn thành phố đã gặt hái được nhiều thành công trong công tác dạy và học. Một giải nhất, 11 giải nhì tại kỳ thi học sinh giỏi quốc gia lớp 12, xuất sắc giành giải vô địch Ngày hội Robocon quốc tế. Tại buổi lễ, 4 tập
hai mươi tháng mười một năm một nghìn chín trăm tám mươi hai hai mươi tháng mười một năm hai nghìn mười sáu tuyên dương khen thưởng phong trò thi đua năm học hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
trong năm qua ngành giáo dục của tp hcm đã có nhiều phát triển đáng kể trong cả công tác dạy và học